Nhiều hộ dân ở xã Phú Phúc và xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam vô cùng bức xúc về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Xung quanh khu vực trạm xử lý nước thải làng nghề dệt nhuộm xã Hòa Hậu.
Người dân sinh sống quanh khu vực này cho rằng nước thải làng nghề qua trạm xử lý không bảo đảm.
Thậm chí không xử lý mà thải trực tiếp ra môi trường, khiến cho nguồn nước khu vực xung quanh bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Khu vực xung quanh trạm xử lý nước thải làng nghề dệt nhuộm xã Hòa Hậu.
Mặc dù vài ngày trước đây khu vực này có mưa lớn, song màu nước đen đục, nước bốc mùi hôi thối khó chịu. 3-4 ngày nay là nó tràn vào của hộ dân cư chúng tôi. Là cái thứ nhất là dân chúng tôi phải
Theo phản ánh của nhân dân, từ nhiều tháng nay, trạm xử lý nước thải dệt nhuộm tại xã Hòa Hậu.
Không xử lý được nguồn nước thải đã thu gom mà vẫn vô tư xả thải trực tiếp ra hệ thống kênh tưới tiêu.
Phục vụ sản xuất và nuôi cá của các hộ dân ở địa phương.
Mặc dù người dân đã kiến nghị nhiều lần lên các cơ quan chức năng của huyện, của tỉnh, nhưng tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triệt để. Nhà máy nhuộm vải ở cái xã Hòa Hậu mà đặt ở như là giáp ranh giữa địa bàn xã Phú Phúc và xã Hòa Hậu, nhiều tháng nay là xả nước thải không qua xử lý ra môi trường. Thứ nhất là ảnh hưởng đến sản xuất trồng và chăn nuôi thủy sản. Đã nhiều lần.
đã kiến nghị nhiều lần lên các cơ quan chức năng của huyện của tỉnh
nhưng tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triển đệ